Tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức lễ phát động tháng thanh niên với chủ đề.
Tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương xung kích, sáng tạo, thực hiện văn hóa công sở và chung tay xây dựng nông thôn mới và hoạt động trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ năm 2000.
Trong tháng thanh niên năm 2017, đoàn khối các cơ quan trung ương sẽ tập trung thực hiện đồng bộ nhiều nội dung quan trọng như tổ chức tuyên truyền, giáo dục về truyền thống vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và tuổi trẻ Việt Nam.
Tuyên truyền về tháng thanh niên, tuyên truyền trong đoàn viên thanh niên về đại hội đoàn các cấp, tiến tới đại hội đoàn khối lần thứ ba và đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11.
Tổ chức các hoạt động tuổi trẻ chung tay tham gia xây dựng nông thôn mới, xây dựng văn minh công sở.
Các hoạt động bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu, triển khai các hoạt động chăm lo, hỗ trợ thanh thiếu nhi và an sinh xã hội.
Ngay sau lễ phát động, để thể hiện tinh thần hành động của tuổi trẻ, lãnh đạo Đảng ủy khối, đại diện Trung ương Đoàn và cán bộ đoàn viên thanh niên trong khối các cơ quan trung ương.
Tiến hành trồng cây và gắn biển công trình đường cây thanh niên cấp khối, tặng quà cho 8 cộng đồng dân tộc đang sinh sống tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Cụm 4 đoàn khối xuất quân tham gia xây dựng nông thôn mới tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang với giá trị 150 triệu đồng.
Tổng giá trị công trình thanh niên và các hoạt động an sinh xã hội vì cuộc sống cộng đồng trong tháng thanh niên của đoàn khối ước tính lên tới 2 tỷ 500 triệu đồng.